Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp bị nén kết hợp với hội tụ gió trên cao, đêm qua và sáng nay đã xảy ra mưa lớn tại huyện Lục Yên, Yên Bình của tỉnh Yên Bái, gây ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống của người dân, ước tính thiệt hại gần 3 tỷ đồng.
Mưa lớn kéo dài từ đêm ngày 13 đến sáng ngày 14 tháng 9 khiến lượng nước tại các con suối dâng cao, gây ngập úng cục bộ một số tuyến đường, thiệt hại hoa màu, tài sản của người dân.
Mưa lớn tiếp tục diễn biến phức tạp, vẫn có nhiều khả năng xảy ra mưa lớn, do đó các xã thị trấn phải luôn chủ động ứng phó, không chủ quan lơ là, sẵn sàng triển khai bốn tại chỗ, đặc biệt luôn sát cánh với người dân trong phòng chống khắc phục hậu quả thiên tai.
Hiện nay, trên khu vực sông Chảy, Thủy điện Bắc Hà thông báo xả lũ, chính quyền cũng khuyến cáo người dân theo dõi chặt chẽ diễn biến lũ trên sông để có biện pháp phòng tránh kịp thời.